Sau 4 ngày ảnh hưởng của cơn bão số 5, nhiều xã của huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam vẫn đang bị cô lập.
Chính quyền đang huy động tối đa nhân vật lực để khơi thông các tuyến đường huyết mạch, bảo đảm giao thông đi lại cho người dân.
Xã A Tiêng có 6 thôn thì cả 6 bị ngập lụt trầm trọng.
Tuy không có thiệt hại về người, nhưng hầu hết diện tích nông nghiệp bị hư hỏng nặng.
Bên cạnh đó là nhiều điểm sạt lở vẫn chưa được khắc phục triệt để, gây khó khăn trong việc đi lại cho người dân.
Trước mắt là sửa chữa đường những chỗ sạt lở, chỗ trước mắt để là cho người dân họ có thể đi mua bán đồ ăn, thức uống, nhất là các xã vùng cao á, khó khăn.
Đối với 5 xã đang bị cô lập hoàn toàn là xã Asan, Chơ Hi, Chơm, Gori và Anong, huyện đã huy động toàn bộ cán bộ chiến sĩ, dân quân, đoàn thanh niên tổ chức triển khai nhân lực để sớm thông tuyến.
Tuy nhiên, do khối lượng đất đá lớn nên có thể phải mất một tuần nữa mới có thể hoàn thành.
Trung khôi phục công trình cấp nước, sửa lại cái cầu dân sinh tạm thời để cho bà con đi lại.
Trong cái thời gian dự báo là cũng xuất hiện cũng một, hai đến bốn cái trận bão có thể nói rằng ảnh hưởng trong cái thời gian sắp đến.
Thì có thể nói rằng là đây là một cái việc mà chúng tôi cũng đang cần có ý kiến hỗ trợ tích cực từ phía trung ương, phía tỉnh Quảng Nam.
Đảm bảo trước hết là cầu dân sinh để cho phục vụ cho cái việc.
Đi lại cho các cháu học sinh để chuẩn bị cho cái chương trình học tập tiếp theo.
Thưa quý vị và các bạn, thì đến thời điểm hiện tại, theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Tổng thiệt hại trên các lĩnh vực mà huyện phải hứng chịu trong cơn bão số 5 vừa qua là 173 tỷ đồng.
Trong đó thì chủ yếu là liên quan đến các công trình giao thông cũng như các công trình xây dựng.
Hiện thì Ủy ban nhân dân huyện Tây Giang đang huy động tối đa lực lượng và cũng như nhân vật lực để.
Khơi thông các khu vực bị tắc nghẽn.
Hiện chính quyền cũng đã bố trí sẵn sàng lực lượng canh gác chốt chặn tại các khu vực nguy cơ sạt lở.
Tuyệt đối không cho người dân và phương tiện đi qua các khu vực nguy hiểm này.